Xuất những cái học bổng toàn phần. Rồi một cái chính sách bao phủ hơn nữa là nhà trường, nhà nước phải có những cơ chế vay vốn cho sinh viên suốt cái thời gian đi học.
Những cái chính sách này thực ra không mới, tất cả các nước phát triển họ đều áp dụng.
Một cái điều kiện cần nữa là ra trường phải có cái khả năng thu xếp công ăn việc làm.
Công ăn việc làm của các thầy thuốc phải đảm bảo cái thu nhập để họ có khả năng để thu hồi vốn và trả lại những cái đầu tư trong quá trình học tập trước đây.
Và đương nhiên cũng một số các cái chính sách, những cái biện pháp nữa về cả vĩ mô và vi mô của phụ thuộc vào cái năng lực quản lý lãnh đạo của nhà trường.
Đặc biệt bây giờ cái mô hình hội đồng trường và nhiều các cái chính sách hỗ trợ khác.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế có rất nhiều trường đại học có tính chất ngành nghề đào tạo tốn kém.
Việc tăng học phí khi mà không có sự hỗ trợ thêm của nhà nước do trường thực hiện cơ chế tự chủ hoàn toàn cũng là điều tất yếu.
Tuy nhiên tăng bao nhiêu, lộ trình thế nào thì cũng cần có.
Cơ chế giám sát cũng như là có những giải pháp cho vay, hỗ trợ tài chính đối với nhiều đối tượng học sinh để không bị mất đi những cơ hội được học tập của học sinh nghèo.
Đến đây thì phần trao đổi của tôi với vị khách mời ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.